Ngày 2 tháng 11, đoàn công tác của Bộ Xây dựng đã có mặt tại nhiều điểm sạt lở ở tỉnh miền Trung để khảo sát và đánh giá.
Từ đó thì lên kế hoạch và xây dựng quy chuẩn, quy hoạch xây dựng để phòng tránh sạt lở.
Trong đợt kiểm tra này, đoàn tập trung khảo sát, đánh giá về sạt trượt đất.
Hiệu quả của nhà tránh bão lụt khu vực miền Trung và xem xét việc quy hoạch vị trí xây dựng.
Để giảm thiểu ảnh hưởng từ sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Trong chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung lần này, Bộ Xây dựng và các chuyên gia sẽ cùng đánh giá và nỗ lực.
Để có thể có các cảnh báo đối với những khu vực có khả năng sạt lở.
Từ đó Bộ sẽ phối hợp với chính quyền các địa phương rà soát lại quy hoạch xây dựng.
Và khảo sát lại các vùng sung yếu, các khu dân cư, khu vực quân sự, đặc biệt ở các vùng núi, khu vực biên giới.
Nhằm chủ động ứng phó với những diễn biến bất thường của sạt lở đất trong thời gian tới.